Mặc dù chỉ mới đưa vào hoạt động đầu tháng 2 năm 2018, nhưng bộ phận giám định và giám sát chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của tỉnh Hải Dương đã đạt được những kết quả nhất định.
Việc giám định chi không chỉ giúp cho bệnh viện và cơ sở khám chữa bệnh chi đúng theo quy định mà còn giúp người bệnh bảo vệ quyền lợi khi khám chữa bệnh tại các cơ sở y tế. Sử dụng cái này nó rất chi là hiệu quả.